Tập đoàn Dệt may Việt Nam Vinatex cho biết kim ngạch xuất khẩu của dệt may Việt Nam trong 2 tháng qua đạt 5,3 tỷ đô la Mỹ, giảm 3,5% so với cùng kỳ năm trước.
Trong tổng kim ngạch xuất khẩu của toàn tập đoàn thì xuất khẩu sợi đạt 512 triệu đô la Mỹ, giảm 16%, xuất khẩu quần áo đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,3.
Hiện tại nguồn nguyên phụ liệu ngành dệt may đã được cung ứng trở lại, đáp ứng cơ bản nhu cầu sản xuất trong tháng 3 và tháng 4.
Tuy nhiên, ngành dệt may đang phải đối diện với rủi ro khi kinh tế thế giới bị suy giảm do dịch COVID-19, cho nên tổng cầu thế giới giảm sẽ gây khó khăn cho đơn hàng và cả đơn giá hàng hóa trong những tháng tới.